Và thưa quý vị, người ta nói là chiếc áo không làm nên thầy tu.
Bộ trang phục khoác lên người không nói lên được điều gì.
Bởi vì vẻ bề ngoài không quan trọng.
Quan trọng là nhân cách, là tâm hồn của con người.
Tuy nhiên, xem chừng thì quan điểm này chưa hẳn đã đúng với mọi trường hợp.
Không thể cứ đem ra để áp dụng rồi muốn mặc gì cũng được.
Bất kể là ở đâu, trong hoàn cảnh nào.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Quý vị và các bạn sẽ rõ hơn về điều này.
Đẹp, đẹp theo cách của họ. Người ta quan niệm đẹp hay không là do sự cảm nhận của mỗi người. Biết đâu với.
Người này thì là phản cảm, nhưng với người khác thì lại ưa nhìn. Tuy nhiên, cần phải xác định.
Rõ, phạm trù đẹp, xinh tuy có rộng nhưng không có nghĩa là không có.
giúp thầy và trò thoải mái hơn trong học tập
quan trọng hơn vị giáo sư này nhấn mạnh

Hẳn người ta vẫn còn nhớ câu chuyện một.
đâu có ai cấm tôi làm cái chuyện suy nghĩ như vậy
bạn không nghĩ được cái chuyện đó
nhưng mà tôi nghĩ được cái chuyện đó
Sáng tạo phải vượt qua những rào cản.
Tôi nghĩ rằng là.
Chuyện bản đồ.
Tôi che hết những cái bộ phận nhạy cảm rồi.
Tôi che rồi tôi.
Xã hội có thể nói là tôi là thằng điên.
Đó là định kiến của xã hội.
Cái chuyện đó.
Cái thằng nào điên ai mà bận quần đùi với lại cái áo vest như vậy.
Nhưng mà đều.
Cái chuyện đó là cái chuyện định kiến của xã hội.
Nó khác với cái tư tưởng sáng tạo.
Tuy nhiên cần phải nói rõ.
vị giáo sư trên chỉ mặc bộ trang phục đó
để có thể đưa ra một bộ trang phục
Đó để minh họa.
Lấy ví dụ về sự sáng tạo.
Để giảng dạy cho sinh viên trong giờ học của một bộ môn.
Sau khi dạy xong tiết học.
Thì thầy đã thay trang phục đứng lớp bình thường.
Nói một cách khác.
Sáng tạo thì cần phải đúng nơi, đúng chỗ.
Phù hợp với hoàn cảnh.
Nhất là khi chúng ta đang sống.
Ở một đất nước có nền văn hóa đậm chất Á Đông.
Cái trang phục của mình lên giảng đường ấy thì nó chỉ cần đảm bảo là nó lịch sự và thoải mái. Tại vì theo em, môi trường đại học nó cũng không bắt buộc gò ép mình quá nhiều. Nhưng

nó lịch sự và thoải mái

nó cũng không bắt buộc
Thầy cô cũng như các bạn.

mình nghĩ là
việc ăn mặc lên dạng đường
Thì chỉ cần thoải mái và phù hợp với cá tính của mình là được.
Chứ không nhất thiết là phải gò bó quá.
Bởi vì là môi trường học tập.
Đại học cũng hiện tại cũng khá là thoải mái.
Chứ không nhất thiết là.
Mình phải mặc cái gì mới thể hiện được.
Mình là sinh viên chăm ngoan hay gì cả.
Mình nghĩ là mình là sinh viên rồi.
Thì nên ăn mặc như thế nào để nó toát lên cái cá tính của bản thân.
Theo mình thì khi mà lên trường ấy.
Thì nên là mặc quần dài.

Sơ mi đứng đắn chứ không nên mặc váy quá là ngắn.
Trang phục không quan trọng.
Quan trọng là hiệu quả công việc.
Quan trọng là lòng thành tâm.
Vẻ bề ngoài không nói lên được điều gì.
Cũng chính bởi quan điểm này.
Nên người ta vẫn cứ thấy cảnh những bộ quần áo.
Theo kiểu có mà như không.
Xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Kể cả nơi thờ cúng tâm linh.
Rồi đến các em nhỏ.
Tuổi còn chưa thành niên mà váy ngắn cũn cỡn.
Có người thì cho rằng.
Mình ở nước ngoài về.
Đi Tây, đi Âu rồi.
Nên có quyền sống phóng khoáng.
Mặc sao cũng được.
Tuy nhiên họ lại quên rằng.
Nơi hiện tại mà họ đang sống là đất nước Việt Nam.
Ăn theo thùa, ở theo thời.
Nhập gia tùy tục.
Xã hội có hiện đại, có phát triển đến đâu.
Thì những chuẩn mực về lối sống.
Về nhân cách vẫn cần được gìn giữ.
Ở góc độ nào đó.
Thì trang phục cũng là thứ.
Để người khác đánh giá về mình.
Nói như thế không có nghĩa là cứ khoác lên mình.
Bộ quần áo sang trọng.
Là sẽ được tôn trọng.
Còn ăn mặc rách rưới vì điều kiện không cho phép.
Thì bị chê là thấp hèn.
Rõ ràng là có người mặc đồ rất bình dân.
Nhưng vẫn thu hút.
Còn có người gắn toàn hàng hiệu.
Sang chảnh nhưng không đúng lúc đúng chỗ.
Thì cũng là phản cảm.
Vấn đề là nó phải phù hợp.
Nhưng thế nào là phù hợp?
Thì lại còn tùy thuộc vào nhận thức.
Và cả ý thức của mỗi cá nhân.
không ít nghệ sĩ đứng trên sân khấu
để đạt được những thông tin của các bạn
Biểu diễn với những trang phục gợi cảm.
Đến mức phản cảm.
Ranh giới giữa hai từ ngữ này đúng thật là rất mong manh.
Người ta cho rằng mình đẹp.
Nhưng khán giả lại thấy họ không được tôn trọng.
Thật ra nó chỉ liên quan đến suy nghĩ thôi.
Ở nước ngoài thì sexy được người ta đánh giá là quyến rũ.
Đánh giá là gợi cảm.
Nhưng ở Việt Nam thì.
Cái suy nghĩ của người Việt Nam vẫn là sexy.
Là một cái gì đấy nó rất là.
Một cái gì đó là.
Là.
Không khoa học lắm.
Nhiều khi còn đánh giá đến mức như thế.
Cứ cho Hương Tràm thời gian đi.
Bởi vì mà không đẹp thì mình sửa.
Trang phục của nghệ sĩ.
Nhất là những ngôi sao nổi tiếng trong giới showbiz.
Thì thường được nhiều bạn trẻ bắt chước theo.
Vì đó là thần tượng của họ.
Tuy nhiên, nếu phong cách ăn mặc của những người này.
Chẳng mấy lịch thiệp.
Nhưng lại tạo ra trào lưu vì họ nổi tiếng.
Thì sẽ kéo theo đó rất nhiều hệ lụy.
Tự ảnh hưởng trực tiếp hay gián tiếp của giới văn nghệ sĩ.
thì cũng chỉ là một cái
Một phần của vấn đề.
Mà cái vấn đề thứ hai tôi muốn nói ở đây.
Đó là cái vai trò của truyền thông.
Bởi vì thực ra là có phải ngày nào.
Người dân thường cũng có cơ hội được gặp.
Các giới văn nghệ sĩ đâu.
Cho nên làm sao họ biết là ăn mặc như thế nào.
Nhưng nhờ truyền thông mà các bạn ấy có thể biết được là.
Văn nghệ sĩ hôm nay họ mặc gì?
Họ đi gặp ai?
Họ làm những công việc gì?
Thế thì tôi nghĩ rằng là truyền thông cũng là một cái vấn đề.
Gián tiếp tác động vào.
Thế còn giới văn nghệ sĩ người ta có thế giới riêng người ta.
Thậm chí nhiều khi người ta mặc những cái đồ hở hang.
Là bởi vì họ đang.
Quảng cáo cho một cái hãng thời trang nào đó.
Thì đấy là một cái hợp đồng.
Thì họ phải theo.
Vậy thì các bạn trẻ có thể hàng ngày nhìn những cái giật tít.
Trên các trang mạng xã hội như là.
Phương Trinh Hở Bạo này.
Rồi là cách ăn mặc xuyên thấu không nội y.
Của Sao Việt hiện nay.
Thì hàng ngày tràn ngập những hình ảnh đó.
Thì các bạn lại nghĩ rằng là.
À, vậy thì bây giờ chúng ta đang mặc như thế.
Và các bạn ấy có thể dễ bị dẫn theo.
Đó là trang phục của dân.
Còn cách ăn mặc của.
Công chức, viên chức thì càng phải.
Chuẩn mực để làm gương cho dân.
Nhưng sự chuẩn mực này cũng lại gây ra.
Nhiều tranh cãi.
Ở đây người ta thấy nảy sinh vấn đề.
Không phản cảm nhưng cũng không được xem là đúng chuẩn mực.
tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Cần Thơ ban hành.
Bộ quy tắc ứng xử của cán bộ công chức.
Viên chức, trong đó có quy định là.
Công chức không được mặc quần jean.
Áo thun khi đi làm.
Không lâu sau đó, đến lượt Sở Nội vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản trình.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề xuất.
Là cấm công chức mặc quần jean, áo thun.
Trong giờ làm.
Theo giải thích của lãnh đạo các thành phố này.
Thì đây là trang phục có nguồn gốc dành cho.
Những người chăn bò, chăn dê.
Nên không thích hợp để mặc ở nơi công sở.
Nguồn gốc của cái quần jean.
Là nó xuất phát từ là các cái nước châu Âu.
Gọi là du nhập vào Mỹ.
Thì coi như là cái quần jean này đó.
Thì chủ yếu là dành cho những người lao động.
Những cái người mà công nhân.
Những cái người mà trực tiếp lao động.
Sản xuất.
Rồi.
Đặc biệt thì chúng tôi cũng có nghiên cứu là.
Những cái người mà chủ yếu là chăn cừu, chăn bò.
Ở các nước là châu Âu.
Cho nên là căn cứ vào cái này đó.
Thì tôi thấy là áp dụng cho.
Việt Nam nói chung.
Cho thành phố Cần Thơ nói riêng.
Thì nó không phù hợp với cái đặc điểm.
Tình hình cũng như là cái.
Bản xứ của người Việt Nam.
Và cùng đó.
Chúng tôi cũng đã có tham khảo.
Một số cái quy tắc ứng xử.
Của các tỉnh.
Thấy rằng là coi như là.
Người ta cũng không cho là.
Cán bộ công viên là.
Mặc cái quần jean.
Cũng như là Sáu Thung.
Chung quanh vấn đề này.
Thì trong dư luận.
Đã tạo ra hai luồng ý kiến.
Tranh cãi gay gắt.
Người đồng tình.
Người thì cho rằng.
Quy định này quá cứng nhắc.
Trong những cái giờ đi.
Và các cái hoạt động.
Ngoài trời chẳng hạn.
Thì sử dụng cái trang phục đó.
Thì nó rất là phù hợp.
Tuy nhiên để mà sử dụng.
Trong các cơ quan nhà nước.
Và để tiếp xúc.
Hàng ngày với người dân.
Thì tôi nghĩ là nó.
Không phù hợp.
Đồ đó ngày xưa là của người ta.
Sau này thì mặt.
Để tạo cái cảm giác thoải mái.
Nhưng trang phục đó chỉ dành.
Để đi chơi picnic.
Để tạo cảm giác cho mình.
Vui vẻ chơi đùa thì được.
Nhưng bước vào công sở đó.
Thì mình thấy là nơi.
Một nơi trang nghiêm.
Và mình có thể tiếp xúc.
Với nhiều hạng người.
Nhiều tuýp người.
Tuổi nhỏ có.
Bộ đồ trang phục.
Sẽ nói lên.
Cái tính cách của mình.
Trong nơi công sở.
Mặc áo sơ mi.
Hoặc là cùng Tây.
Thì nó sẽ.
Thứ nhất là.
Với người đối diện.
Mình tôn trọng người đối diện.
Thứ hai nữa là lịch sự hơn.
Có thể các bạn trẻ.
Thì suy nghĩ là.
Đồ đó thoải mái.
Chỉ có công việc.
Mới nói lên thôi.
Còn trang phục.
Không nói lên cái gì.
Nên tôi nghĩ.
Kết hợp vừa trang phục.
Vừa cách làm việc.
Thì sẽ tạo nên.
Một nét văn hóa.
Mà không thể thay đổi được.
Theo bản thân tôi.
Thì tôi nghĩ là.
Có thể là mọi người.
Nhìn ở một cái góc độ khác nhau.
Cái quyết định đó.
Dựa trên là nghĩ là.
À, việc mặc quần tây.
Nó thể hiện cái sự lịch sự.
Và mặc quần jean.
Thì ở đâu đó là.
Không lịch sự bằng.
Nên đó là cái lý do.
Mà người ta cấm.
Không làm nên thầy tu.
Vẫn là quan niệm.
Hiệu quả công việc.
Mới là quan trọng.
Cấm đoán vẻ bề ngoài.
Chỉ tạo thêm.
Sự mệt mỏi cứng nhắc.
Thế nên nhiều người.
Đã tỏ ra bất bình.
Người ta tự hỏi.
Nếu không có phản cảm.
Không kiệm vải.
Đủ nhã nhặn.
Thì hà cớ gì.
Không được phép mặc.
Chỉ vì nguồn gốc.
Từ xa xưa.
Thay đổi quy tắc.
Ứng xử văn minh.
Thì sự văn minh.
Nên bắt đầu.
Từ trong chính ý thức.
Của con người.
Chứ không phải là sự gượng ép.
Làm thế nào?
Để phù hợp.
Thì xin ý kiến.
Tham khảo từ nhiều nguồn.
Đừng để mình.
Trở nên lạc lõng.
Giữa đám đông.
Còn nếu đã có quy định.
Thì nên tuân thủ quy định.
Của nơi mình đang sinh sống.
Mọi quy định.
Của nhà nước.
Của pháp luật.
Chỉ hướng đến cuộc sống văn minh.
Cho tất cả công dân.
Người ta sẽ đánh giá.
Về con người của bạn.
Qua cách mà bạn ăn mặc.
Thì phải đúng lúc.
Mặc sao cho phù hợp.
và đối với
đối với các bạn
Hợp với hoàn cảnh.
Không biết là có phù hợp hay không.
Nên mặc như thế nào?
Thì phải hỏi.
Tham khảo ý kiến từ nhiều nguồn.
Đã quan tâm theo dõi chương trình.
Và hẹn gặp lại.